Tại bãi giữ xe nằm trên phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã bất ngờ xảy ra vụ cháy.
Lửa xuất hiện từ nhà xưởng bên trong bãi thiêu rụi nhiều tài sản và ô tô.
Khu vực nhà xưởng có kết cấu khung thép mái tôn, bên trong có gỗ đệm mút dùng làm ghế.
Vì vậy đám cháy lan nhanh, bao phủ toàn bộ nhà xưởng.
Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động hàng chục xe chữa cháy cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy tham gia dập lửa.
Sau hơn 4 giờ nỗ lực dập lửa, đám cháy mới hoàn toàn được khống chế.
Đám cháy đã thiêu dụi toàn bộ tài sản trong nhà xưởng, một xe ô tô 16 chỗ và một xe ô tô 7 chỗ bị hư hỏng nặng.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.